Đoạn đường chạy qua khu 6 xã thuộc khu vực Hà Đông, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Là khu vực tập trung các điểm thu mua vải Thanh Hà.
Mặc dù đã bắt đầu vào mùa vải, nhưng không khí mua bán không đông như mọi năm. Như tầm giờ năm ngoái là mình cân khoảng chừng, nếu như ở cái điểm này mình cân.
Thanh Hà hiện có gần 4.000 hectare trồng vải.
Sản lượng vải năm nay ước đạt 25.000 tấn, giảm 3.000 tấn so với năm ngoái.
Trong đó vải sớm chiếm khoảng 1.300 hectare.
Sản lượng dự kiến năm nay khoảng 13.000 tấn.
Theo đại diện phòng nông nghiệp huyện Thanh Hà, dù sản lượng vải năm nay sụt giảm.
Nhưng đổi lại, chất lượng quả vải năm nay cao hơn nên giá cao hơn mọi năm.
Hiện mỗi kg vải sớm Thanh Hà giao động từ 18.000 đồng đến 20.000 đồng một kg.
Tùy chất lượng quả vải.
Năm nay sản lượng được khoảng 25.000 tấn và thấp hơn so với năm ngoái khoảng 3.000 tấn.
Năm nay là lý do là do là tất cả các nơi đều có mất mùa khi mà nó ra hoa và thời tiết khắc nghiệt cho nên là mất.
Năm 2015 được đánh giá là mùa vải thắng lợi với huyện Thanh Hà.
Khi quả vải bước đầu tiếp cận được với những thị trường khó tính như Mỹ, Úc, châu Âu.
Năm nay, vùng vải xuất khẩu theo tiêu chuẩn VietGAP đã được mở rộng lên 100 hectare.
Để đảm bảo xuất khẩu.
Dù vậy, số lượng xuất khẩu đến những thị trường cao cấp này chưa cao.
Đa số sản lượng vải được tiêu thụ tại Trung Quốc và các thị trường nhỏ lẻ trong nước.
Điều này tiềm ẩn nhiều rủi ro về giá và sự ổn định. Cái quả vải xuất khẩu đi thì bây giờ là phụ thuộc vào các doanh nghiệp. Nên khi mà doanh nghiệp người ta tìm được đầu vào cho để tiêu thụ được đi nhiều thì người ta mua của dân nhiều, thì mình cũng chưa có một cái.
Phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc nên nhiều năm qua.
Quả vải chất lượng cao của nông dân Thanh Hà phải bán giá vải thường.
Mặc dù biết giá vải ở Mỹ cao hơn giá vải trong nước 20 lần.
Nhưng giờ người dân vẫn như ngồi trên đống lửa vì không thể ràng buộc các đơn vị.